Một nghịch lý đang diễn ra, đó là mặc dù sinh sống bên sông La Ngà, nơi có trữ lượng nước ngọt lớn nhất tỉnh Đồng Nai.
Nhưng hàng nghìn hộ dân ở đây lại rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng vào mùa khô.
Và trên thực tế là vào mùa khô thì mỗi ngày người dân sinh sống tại đây đều phải đi mua từng mét khối nước với giá cao để phục vụ cho cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Những ngày cao điểm mùa khô này, các xe bồn chở nước sinh hoạt từ các vùng lân cận về cung cấp cho người dân các xã sống ven sông La Ngà.
Hoạt động hết công suất nhưng vẫn không đáp ứng nhu cầu.
Bởi lẽ số hộ dân cần nước sinh hoạt quá lớn do hầu hết các giếng khoan đều bị cạn vì khô hạn kéo dài.
Về cái mùa khô này là cái nước sinh hoạt của trong nguyên cái gia đình tôi và nguyên cả cái khu này luôn, nó rất là khan hiếm về cái nước.
Bây giờ như là mỗi lần tôi kêu nước thì cũng phải chờ khoảng chừng mấy ngày sau thì nó mới có nước để xài được, chứ không phải là kêu liền là có.
Tôi làm nghề này, chở nước này.
Cũng được 4 năm rưỡi, 5 năm nay rồi.
Thì trong vào đặc biệt vào mùa nắng này thì tất cả các xe cũng đều chạy hết.
Nhưng mà không có đủ lượng nước cho cung cấp cho dân.
Chạy thì cũng suốt ngày suốt đêm.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng xảy ra đối với hàng nghìn hộ dân dọc theo sông La Ngà thuộc các xã Ngọc Định, Phú Ngọc, La Ngà của huyện Định Quán.
Trong đó, qua thống kê sơ bộ, chỉ riêng xã Phú Ngọc có khoảng trên 4.000 hộ với gần 21.000 nhân khẩu.
Thì có đến 90.
Hộ thiếu nước sinh hoạt.
Nhiều lần chính quyền địa phương và nhân dân cử tri cũng tiếp xúc nhiều với đại biểu, nhiều tổ chức cũng có sự quan tâm.
Nhưng đến giờ này thì cái việc nước để bảo đảm cho cái việc sinh hoạt cho nhân dân là rất là khó khăn.
Hiện nay người dân đang sử dụng cái nguồn nước hiện nay đó thì thật sự có nước để sinh hoạt chứ chưa bảo đảm là cái nước sạch.
Do vậy thì đối với chính quyền địa phương và nhân dân ở đây rất là mong muốn được cấp trên tổ chức quan tâm làm thế nào sớm.
Có bảo đảm được nguồn nước sạch để người dân bảo đảm cho sinh hoạt.
Để cung cấp nước sạch sinh hoạt cho người dân các xã ven sông La Ngà của huyện Định Quán.
Cách đây 10 năm, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có kế hoạch xây dựng nhà máy.
Thế nhưng, đến nay dự án vẫn đang còn nằm trên giấy và người dân ở đây vẫn tiếp tục mua nước sinh hoạt từ các xe bồn.